Các đại biểu Quốc hội tiếp tục phiên chất vấn và trả lời chất vấn Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng.
Những vấn đề liên quan đến thu hồi các khoản nợ thuế, nợ công được nhiều đại biểu Quốc hội chất vấn.
Trong phần đầu của phiên chất vấn chiều nay, Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng tiếp tục trả lời một số câu hỏi của đại biểu trong phiên chất vấn buổi sáng.
Liên quan đến câu hỏi của đại biểu về việc thuế nhập khẩu ô tô sẽ giảm từ năm 2018 gây ảnh hưởng thế nào đến việc thất thu thuế.
Bộ trưởng Bộ Tài chính cho rằng đây không phải là thất thu mà là giảm thu thuế.
Ông Đinh Tiến Dũng cũng cho biết, Bộ Tài chính trình Chính phủ nghiên cứu thay đổi biểu thuế nhập khẩu ưu đãi.
Đề xuất giảm thuế suất thuế nhập khẩu ưu đãi với linh kiện ô tô chưa sản xuất được xuống 0% trong 5 năm, gắn với điều kiện xe sản xuất hàng năm.

Trong phiên chất vấn Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng đã có 44 đại biểu đặt câu hỏi.
Kết luận phần chất vấn này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng phiên chất vấn diễn ra sôi nổi, đại biểu đặt câu hỏi thẳng thắn, nhưng một số nội dung trả lời, giải pháp của Bộ trưởng Bộ Tài chính chưa mới, nhất là trong quản lý hóa đơn, quản lý thuế.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Chính phủ, Bộ Tài chính và các bộ ngành liên quan tiếp tục cải cách thủ tục hành chính, ứng dụng công nghệ thông tin trong hiện đại hóa trong thuế, hải quan, tiếp tục đẩy mạnh rà soát cắt giảm thủ tục hành chính không cần thiết.